Đúng 14 giờ 50 phút theo giờ địa phương ngày 7 tháng 4, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam đến thủ đô Bắc Kinh, bắt đầu thăm chính thức nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa từ ngày 7 đến ngày 12 tháng 4 năm 2024, theo lời mời của Ủy viên trưởng Ủy ban Thường vụ Đại hội đại biểu Nhân dân Toàn quốc Trung Quốc Triệu Lạc Tế.
Đón Chủ tịch Quốc hội và đoàn tại sân bay quốc tế thủ đô Bắc Kinh có Phó Ủy viên trưởng Ủy ban Thường vụ Nhân đại Toàn quốc Trung Quốc Vương Đông Minh, Phó Tổng thư ký Nhân đại Toàn quốc Trung Quốc Hồ Hiểu Lê, Cục trưởng Cục Đối ngoại Nhân đại Toàn quốc Trung Quốc Vương Văn và một số quan chức cấp cao Nhân đại Toàn quốc Trung Quốc. Đại sứ Việt Nam tại Trung Quốc Phạm Sao Mai, các cán bộ đại sứ quán và đại diện cộng đồng người Việt Nam tại Trung Quốc nồng nhiệt chào mừng đoàn.
Đây là chuyến thăm cấp cao đầu tiên sau khi hai nước nâng tầm quan.
Hệ là chuyến thăm Trung Quốc đầu tiên của đồng chí Vương Đình Huệ trên cương vị Chủ tịch Quốc hội, cũng là chuyến thăm Trung Quốc của Chủ tịch Quốc hội Việt Nam sau 5 năm.
Chuyến thăm có ý nghĩa hết sức quan trọng trong việc duy trì đà tiếp xúc cấp cao, triển khai cụ thể hóa nhận thức chung giữa lãnh đạo cao nhất của hai đảng, hai nước, không chỉ góp phần tăng cường hợp tác giữa cơ quan lập pháp mà còn là sự trao đổi chiến lược cấp cao giữa hai đảng, hai nhà nước Việt Nam Trung Quốc.
Quan hệ Việt Nam Trung Quốc duy trì đà phát triển tốt đẹp và đạt nhiều kết quả quan trọng, giao lưu, tiếp xúc cấp cao diễn ra sôi động.
Tiếp nối chuyến thăm chính thức Trung Quốc của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng năm 2022 từ ngày 30 tháng 10 đến ngày 1 tháng 11 năm 2022 và trong năm 23, nhiều đoàn lãnh đạo Việt Nam đã thăm Trung Quốc.
Đáp lại, từ ngày 12 đến ngày 13 tháng 12 năm 2023, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình và phu nhân đã có chuyến thăm cấp nhà nước đến Việt Nam.
Hai bên ra tuyên bố chung về việc tiếp tục.
Làm sâu sắc và nâng tầm quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện, xây dựng cộng đồng chia sẻ tương lai Việt Nam Trung Quốc có ý nghĩa chiến lược.